Tại Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2020 và phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Xuân Canh Tý năm 2020. Ôn lại chặng đường vẻ vang 90 năm qua, Đảng đã lãnh đạo cách mạng Việt Nam.
Vượt qua mọi khó khăn thử thách, đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác, nhân dân ta.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng đã lập nên nhiều kỳ tích trong thế kỷ 20. Nhìn lại chặng đường đã qua.
Chúng ta càng trân trọng quá khứ, giữ gìn những thành quả của cách mạng, càng thêm thấm thía.
Và biết ơn vô hạn công lao của Chủ tịch Hồ Chí Minh, tự hào về Đảng ta. Nhân dịp này, Hà Nội cũng.
Phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Canh Tý năm 2020 tại quận Hoàng Mai với sự hưởng.
Ứng từ các tầng lớp nhân dân trên tinh thần trồng cây gây rừng, mỗi một cây xanh được trồng là góp.
Phần vào bảo vệ môi trường sống, tạo cảnh quan sống xanh.